Khi đang kiểm tra phương tiện đi qua địa bàn, trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một tài xế xe đầu kéo trong cơ thể có chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 16 h 45 phút ngày 5 tháng 6 năm 2023, tại địa phận thôn Minh Khai, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, lực lượng công an đã phát hiện xe đầu kéo do Nguyễn Tấn Lực.
Trú tại phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, điều khiển có dấu hiệu nghi vấn. Tổ công tác đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện Nguyễn Tấn Lực dương tính với chất ma túy, tài xế cũng thừa nhận trước đó đã sử dụng ma túy đá.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm, đồng thời tạm giữ phương tiện, giấy phép lái xe, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.